Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ sập hầm do lở đất tại Ấn Độ, lực lượng cứu hộ nước này đang gấp rút đào xới đất bùn và các đống đổ nát của đường hầm bị sập để tiếp cận 40 công nhân bị mắc kẹt.
Giám đốc quản lý dự án thuộc công ty xây dựng Nayuk, đơn vị giám sát hoạt động xây dựng đường hầm, đã xác nhận số công nhân bị mắc kẹt và cho biết tất cả đều an toàn.
Các nỗ lực cứu hộ bắt đầu từ ngày 12 tháng 11. Hiện oxy đang được bơm thông qua một đường ống để đến được phần bị sập của đường hầm để hỗ trợ công nhân có khí để thở.
Vụ sập đường hầm xảy ra vào sáng sớm ngày 12 tháng 11 khi hai tốp công nhân xây dựng đang đổi ca.
Đường hầm này là một phần của dự án xây dựng đường bộ Char Dham nhằm cải thiện kết nối đến một số đền thờ Hindu nổi tiếng nhất ở Ấn Độ cũng như các khu vực biên giới giáp Trung Quốc.